Liên quan đến vụ sập tường khiến 8 người thương vong ở Vĩnh Long, Bộ Xây dựng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ vào cuộc.
Để nghiên cứu xử lý vụ việc và Bộ Xây dựng có văn bản số 82 gửi Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng.
Cục Công tác phía Nam, Trường Đại học Xây dựng miền Tây, Viện Khoa học Công nghệ Xây dựng về việc giải quyết sự cố tai nạn.
Tại công trình nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Bô Sinh.
Cụ thể tiếp cận hiện trường công trình, kiểm tra sự cố và phối hợp xác định nguyên nhân sập đổ.
Đề xuất hướng dẫn các giải pháp bảo đảm an toàn cho người và công trình cũng như các công trình lân cận.
Phối hợp với Sở Xây dựng địa phương tổ chức ra soát kiểm tra các công trình trong khu vực xây dựng.
Để yêu cầu chủ đầu tư có giải pháp khắc phục, bảo đảm an toàn cho người và tài sản trong trường hợp cần thiết.
Đề nghị các đơn vị khẩn trương nghiêm túc tổ chức triển khai thực hiện.